Hà Nội có thêm 33 ca nghi mắc COVID-19, trong đó có 2 ca cộng đồng.
Sáng 29 tháng 8, CDC Hà Nội cho biết, thành phố Hà Nội vừa có thêm 33 ca nghi mắc COVID-19, trong đó có 2 ca tại cộng đồng, 31 ca được cách ly và trong khu vực phong tỏa. Các ca mắc mới được phân bố theo chùm ca bệnh. Chùm F1 của ho sốt cộng đồng 32 ca và 1 ca phát hiện khi sàng lọc ho sốt, cụ thể như sau. 1 ca sàng lọc ho sốt là.
trong đó có hai ca tại cộng đồng ba mươi một ca được cách ly và trong khu vực phong tỏa
Bốn bệnh nhân gồm 3 nam và một nữ ở Kim Mã, Ba Đình, Ba Đình.
Các bệnh nhân là F1 của ca mắc COVID-19 trước đó, sống trong khu vực phong tỏa.
Ngày 27 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính do CDC Hà Nội thực hiện.
Trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, thành phố Hà Nội đã có 2.991 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.532 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly một bốn trăm.

Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức tiếp theo.